Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục phiên họp thứ 24 với việc góp ý vào dự án luật sửa đổi, bổ sung một số luật liên quan đến luật quy hoạch.
Đây là lần góp ý cuối cùng trước khi dự thảo văn bản này được trình lên Quốc hội xem xét thông qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì buổi làm việc.
Mặc dù tính đến thời điểm hiện tại, dự thảo văn bản này đã trải qua rất nhiều lần góp ý, đóng góp ý kiến từ các cơ quan liên quan thường vụ.
Song vẫn còn có rất nhiều băn khoăn lo ngại về sự trồng chéo, về tính thống nhất, sự phù hợp.

Chuyên ngành của xây dựng hay chưa? Chính phủ phải làm rõ cái nội hàm của nó là cái gì và rất chi tiết ở đây. Chứ còn các đồng chí lại quy hoạch vùng thì quy hoạch vùng, tỉnh lại quy hoạch tỉnh thì nó rất là trùng rỗng lên nhau. Đấy, mà bản thân này chúng ta giữ nguyên tắc rồi.
Tôi sợ nhất là khi mà các đồng chí chưa nghĩ kỹ cái vấn đề này thì chính chúng ta lại làm ra cái khó cho các tỉnh.
Vụ xây dựng vùng tỉnh thì thực chất là một cái luật chuyên ngành mà vẫn đang còn rất nhiều các cái ý nghĩa trong thực tế.
Mà nếu cứ quy hoạch vùng, quy hoạch tỉnh của chúng ta lập thì nó không đủ cái chi tiết.
Để quản lý một cái đô thị, quản lý một cái tỉnh thì chúng tôi thấy rằng cái sự mà cần là để lại là cần thiết.
Và xin hai bên đã thống nhất một trình chính phủ và để trình ra Quốc hội với Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Xem xét để cho phép là giữ lại cái quy hoạch vùng tỉnh như là một cái quy hoạch chuyên ngành.
Mà theo điều 27 là được để lại để thực hiện theo pháp luật của chuyên ngành.
Trước đó, tại cuộc họp chính phủ mới đây về dự thảo này, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư.

Quyết tâm với dự thảo sẽ giúp bỏ đi phần lớn trong 19.285 bản quy hoạch thuộc mọi lĩnh vực.
Trong đó đáng kể nhất là đất đai, sản phẩm và xây dựng.
Những bản quy hoạch trồng chéo gây lãng phí, cát cứ và là thành trì cuối cùng của nền kinh tế kế hoạch hóa.
Mà các chính phủ gần đây đã nhận ra và muốn thay đổi.
Nếu muốn tồn tại, các bản quy hoạch đó phải được tích hợp với nhau để tạo ra sự phát triển thống nhất, liên thông.
Luật quy hoạch liên quan đến 32 luật khác và từ nay đến tháng.
6 năm 2018 phải sửa thông qua 32 luật.
Câu hỏi đang được nhiều người đặt ra với dự thảo này là liệu có đảm bảo được không?